Bên cạnh việc gây ra thiệt hại nặng nề về nhà cửa và cây xanh trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Bão số 5 cũng đã làm hơn 400 cột điện trung thế, hạ thế bị gãy đổ, gây lo lắng cho người dân.
Sau bão, Điện lực Việt Nam đã có chỉ đạo tạm dừng việc sử dụng cột điện dự ứng lực.
Tuy nhiên, người dân ở Thừa Thiên Huế mong muốn các cơ quan chức năng làm rõ chất lượng số cột bị gãy đổ.
Tuyệt đối không để một số cột còn lại gây nguy hiểm cho người dân.
Câu chuyện hàng trăm chiếc cột điện bê tông đúc theo công nghệ dự ứng lực bị gãy đổ trong bão.
Vẫn đang là đề tài nóng của người dân địa phương, bởi ngoài việc gãy đổ gây mất điện lưới.
Một số cột lúc gãy đã rơi vào nhà dân, đình làng, miếu mạo khiến người dân rất lo lắng.
Mặc dù ngành điện đã có lời giải thích, số cột điện này đều được sản xuất theo tiêu chuẩn Việt Nam 584.
Trước khi đưa vào sử dụng đã được nghiệm thu thẩm định kỹ.
Nhưng theo người dân thì ngành điện đang sử dụng một bộ tiêu chuẩn áp dụng cho tất cả các vùng miền.
Không có tiêu chuẩn riêng cho từng khu vực, đặc biệt là khu vực thường xuyên chịu nhiều gió bão là chưa bảo đảm.
Đó là chưa kể việc sản xuất trụ ly tâm đã được bảo đảm theo các.

Theo lãnh đạo công ty điện lực Thừa Thiên Huế, hiện tại các địa phương vẫn đang tiếp tục thống kê số lượng cột bị gãy đổ.
Con số 408 cột bị gãy đổ chắc chắn chưa phải là con số cuối cùng.
Và đây cũng là con số rất nhỏ trong tổng số cột điện sử dụng công nghệ bê tông dự ứng lực.
Vì vậy, Điện lực Thừa Thiên Huế cần phối hợp với các cơ quan quản lý nhà nước khẩn trương kiểm định lại số cột bị gãy đổ.
nếu chưa đáp ứng được tiêu chuẩn việt nam năm nghìn tám trăm bốn mươi bảy hai nghìn mười sáu
Thì cần lập tức thu hồi toàn bộ số cột được sản xuất.
Cùng một đơn vị, cùng một khoảng thời gian để thay thế, kể cả cột chưa gãy đổ để tránh gây nguy hiểm cho người dân.